Danh hiệu đại sứ văn hóa đọc thủ đô còn lại được chia đều cho bốn hạng mục, gồm nhóm có ý tưởng sáng tạo trong hoạt động lan tỏa văn hóa đọc.
Nhóm có cảm nhận hay về cuốn sách yêu thích nhất, nhóm có ý tưởng lan tỏa văn hóa đọc giàu tính khả thi nhất và nhóm có bài dự thi trình bày sáng tạo nhất.
Tiếp theo chương trình, tăng cường quản lý vận hành các hồ chứa trọng điểm quốc gia trong mùa mưa bão.
Hiệu quả từ chính sách hỗ trợ nhà ở cho các dân tộc đặc biệt khó khăn.
Đáng lưu ý sẽ xuất hiện nhiều đợt mưa lớn cục bộ trong thời gian ngắn. Đây là nhân tố nguy hiểm cho các hồ chứa thủy lợi, nhất là các hồ chứa đang trong tình trạng hư hỏng và mất an toàn.
Chính vì vậy cần phải xây dựng kế hoạch và phương án vận hành để bảo đảm an toàn.
an toàn hồ chứa thủy lợi trong năm hai nghìn mười tám
Theo số liệu thống kê, hiện cả nước có tổng số 6.648 hồ chứa thủy lợi các loại, trong đó có 702 hồ chứa lớn, với tổng lượng tích trữ khoảng 13,5 tỷ mét khối, được phân bố tại 45 trên 63 địa phương trên cả nước.
Trong đó hồ chứa Cửa Đạt tại Thanh Hóa, Tả Trạch tại Thừa Thiên Huế và Dầu Tiếng tại Tây Ninh là ba hồ chứa quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.
Theo báo cáo của Vụ An toàn đập, Tổng cục Thủy lợi, khó khăn chung của ba hồ hiện nay là chất lượng dự báo còn chưa tốt, thiếu các trạm quan trắc mưa, dòng chảy ở thượng nguồn dẫn đến việc dự báo dòng chảy đến hồ không chính xác, làm công tác điều tiết hồ chứa không đạt yêu cầu, vừa bảo đảm an toàn công trình đầu mối và vùng hạ du hồ chứa, vừa tích đủ nước phục vụ sản xuất và dân sinh.
Chính vì vậy, cần phải xây dựng kế hoạch và phương án vận hành để bảo đảm an toàn.
Hồ chứa thủy lợi là ưu tiên được đặt lên hàng đầu hiện nay.

Theo quyết định 1672 của Thủ tướng Chính phủ, trong đó hỗ trợ làm nhà ở đối với hộ nghèo là 15 triệu đồng một hộ, với mặt bằng chung là rất hợp lý và đã tạo được hiệu ứng tích cực trong đồng bào các dân tộc đặc biệt khó khăn.
Tuy nhiên, những hộ người già neo đơn, ốm đau bệnh tật, việc hỗ trợ mức 15 triệu đồng còn gặp nhiều khó khăn và khó thực hiện.

So với năm trước 4 đến 5 tạ.
Ngoài giống lúa Séng Cù thì các giống chiêm hương HT1 và nghi hương 305 cũng được nông dân phát triển mạnh.
Giá lúa gién vụ đạt 11.000 đến 12.000 đồng một kg, giá lúa thường đạt từ 6 đến 7.000 đồng một kg.
Đây là tín hiệu vui cho việc sản xuất lúa hàng hóa của bà con nông dân.
Từ ngày 1 đến ngày 17 tháng 6 tại khu du lịch văn hóa Suối Tiên, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ diễn ra lễ hội trái cây Nam Bộ lần thứ 14 năm 2018 nhằm giới thiệu đến du khách.
Những nét đặc sắc phong phú đa dạng các chủng loại trái cây vùng sông nước Nam Bộ.
Và tôn vinh thành quả lao động trong lĩnh vực nông nghiệp.
Lễ hội Trái cây Nam Bộ 2018 sẽ giới thiệu đến du khách trong và ngoài nước.
Nhiều chương trình đặc sắc hấp dẫn với nhiều hoạt động nổi bật như.
Chợ nổi trái cây, hội thi trái ngon an toàn Nam Bộ, hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây.
Diễu hành trái cây khổng lồ kết hợp trình diễn thời trang với họa tiết trái cây.
Ban tổ chức sẽ chuẩn bị khoảng 1.000 tấn trái cây được mua trực tiếp từ các nhà vườn.
Để phục vụ du khách với mức giá bán rẻ hơn thị trường từ 20.
Nét mới của lễ hội năm nay là triển lãm các vật dụng, trang phục nhà nông mang tên.
Sức sống phương Nam, chợ nổi trái cây suốt mùa hè với hàng trăm loại trái cây đầu mùa chín mọng.
Khu vườn kỳ hoa chị Thảo với bộ sưu tập trái cây, các sắc hoa lạ hiếm và củ quả khổng lồ như.
Bí ngô Đà Lạt 150 kg, bí đao Bình Định 100 kg, ớt khổng lồ.
Dịp này, khu du lịch văn hóa Suối Tiên miễn phí vé cổng cho trẻ em đến tham gia lễ hội.
Trong ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 và giảm 50% vé cổng cho học sinh giỏi xuất sắc.
có giấy khen trong năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Thêm vào đó, các công ty du lịch lữ hành, trường học, công nhân khu công nghiệp.
Khu chế xuất tại thành phố khi đăng ký tham gia lễ hội sẽ được miễn giảm từ 20 đến 30% giá vé.
Đây là sự kiện văn hóa du lịch thường niên của thành phố, góp phần quảng bá đặc sắc trái cây Nam Bộ.
Tôn vinh những thành quả lao động trong lĩnh vực nông nghiệp, góp phần gìn giữ bộ môn nghệ thuật.
Tạo hình bằng trái cây độc đáo, đưa lễ hội trái cây Nam Bộ vào các chương trình tour.
Của các công ty lữ hành quốc tế và nội địa.
Thực hiện chủ trương trồng rừng phủ xanh đất trống đồi núi trọc.
Thời gian qua, tỉnh Lào Cai đã đưa cây thông mã vĩ vào trồng tại các địa phương.
Sau một thời gian cây sinh trưởng và phát triển tốt, bước đầu đã cho khai thác nhựa mang lại nguồn thu nhập ổn định.
Mở ra hướng xóa nghèo bền vững cho đồng bào các dân tộc thiểu số và nâng cao hiệu quả của công tác bảo vệ rừng.
Từ khi được giao quản lý và chăm sóc 5 hectare rừng thông Mã Vĩ, thu nhập của gia đình anh Giàng Xeo Lồng.
Dân tộc Mông ở thôn Sử Xéo Trải, xã Nậm Mòn, huyện Bắc Hà đã tăng lên đáng kể.
Nếu như trước kia cả gia đình chỉ sống phụ thuộc chủ yếu vào việc trồng trọt và chăn nuôi.
Thì giờ đây gia đình anh đã có nguồn thu nhập ổn định khoảng 40 triệu đồng mỗi năm từ việc khai thác nhựa thông. Nhà nước cho cây thông đuôi ngựa này trồng thì em thấy là nó hiệu quả, cái là có thu nhập về cái nhựa của nó là em thấy cũng hiệu quả về cái nhựa đấy nhiều hơn. So với những cây khác thì cây thông đấy nó đều hiệu quả hơn. Cái chăm sóc thì dễ chăm sóc hơn bởi vì nó lớn nhanh hơn mà nó dễ chăm sóc hơn so với những cây khác. Cây khác thì phải đi làm cỏ bao nhiêu năm thì nó mới lên được, còn cây này thì chỉ làm cỏ.
Theo Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Hà, được sự hỗ trợ từ các chương trình như 661 và 327 của nhà nước.
Tại địa phương đã có hàng trăm hecta thông mã vĩ được đưa vào trồng, góp phần thực hiện tốt công tác phủ xanh đất trống đồi núi trọc.
Đặc biệt đến nay, loại cây này đang vào kỳ cho thu hoạch nhựa khá tốt.
Chỉ trong 9 tháng, bà con nông dân đã tiến hành khai thác trên 14 cây.
Với tổng diện tích hơn 45 hectare, sản lượng nhựa đạt 616 kg, trị giá 331 triệu đồng.
Đây là một số tiền không nhỏ đóng góp vào nguồn thu nhập ổn định cho người dân nơi đây.
Từ khi mà được khai thác cái nhựa thông của công ty khai thác đây thì là gia đình chúng tôi cũng có một chút ít. Thế là về là chúng tôi cũng cảm thấy cái thu nhập lợi nhuận của nó có cái năng suất hiệu quả cao, là chúng tôi cũng cố gắng chăm sóc, coi là trông nom rừng để cho nó phát triển nhanh hơn. Cây này thì cái tốc độ sinh trưởng nó lớn nhanh hơn so với các loài cây khác.
Hai nữa là ngoài cái việc lớn nhanh thì nó sống được trên cái đất cằn cỗi mà các cái loài cây lâm nghiệp khác khó phát triển.
Cái thứ ba nữa là nó có thêm cái thu nhập ngoài cái việc phủ xanh cái đất chống đồi núi trọc.
Thì nó có cho phép khai thác cái nhựa để mà hỗ trợ thêm cho bà con ngoài cái tiền nhận khoán hàng năm.
Năm 2018, huyện Bắc Hà tiếp tục trồng.
Mới 70 ha rừng phòng hộ.
Trong đó từ đầu năm 2018 đến nay đã có khoảng 70% người dân đăng ký nhận giống thông mã vĩ để trồng.
Nâng tổng diện tích lên hơn 120 hectare.
Có thể thấy, việc chia sẻ lợi ích cho các hộ dân nhận khoán trong việc khai thác nhựa thông.
Đã tạo nguồn thu giúp bà con nông dân xóa nghèo, có cuộc sống tốt hơn.
Đồng thời tạo động lực để người dân thường xuyên kiểm tra, giám sát diện tích rừng được giao nhận khoán.
Hạn chế cháy rừng và thả rông gia súc gây ảnh hưởng xấu tới rừng.
Nâng cao hiệu quả công tác bảo vệ, phát triển rừng.
Trong phần tin quốc tế, Pháp và Đức hợp tác soạn thảo lộ trình cho khu vực Eurozone.
Mỹ sẽ cấp thêm 15.000 thị thực cho lao động nước.
Ngoài làm việc ngắn hạn.
Khu vực đồng tiền chung Eurozone.
Tuyên bố này được Bộ trưởng Tài chính Pháp Bruno Le Maire đưa ra mới đây.
Sau cuộc gặp với người đồng cấp Đức Olaf Scholz tại Bruxelles, Bỉ.
Trong cuộc họp báo chung, Bộ trưởng Tài chính Pháp Bruno Le Maire cho biết Pháp và Đức.
Đang cùng soạn thảo một lộ trình phát triển trong tương lai cho khu vực Eurozone.
Và cải cách ngành ngân hàng.
Dự kiến đề xuất này sẽ được trình bày tại cuộc họp của các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU.
Diễn ra vào tháng 6 tới.
Chương trình cải cách luật vốn ngân hàng là một gói giải pháp tốt, mạnh mẽ và công bằng.
Nó sẽ giúp giảm tỷ lệ các đối tượng đóng thuế và cơ chế bảo hiểm cần sự hỗ trợ.
Nó tốt cho người gửi tiết kiệm và cũng tốt cho cả nền kinh tế.
Vì nó tạo ra các điều kiện thuận lợi hơn cho ngân hàng cấp vốn cho các hộ gia đình và doanh nghiệp.
Trong khi đó, Bộ trưởng Tài chính Đức Olaf Scholz nhận định.
Thỏa thuận sẽ củng cố khối gắn kết châu Âu và gửi đi một thông điệp tích cực ra thế giới.
Luật mới sẽ giúp châu Âu có sức mạnh để đối phó với các thách thức.
Về cả chính sách đối ngoại, an ninh và đường biên giới chung.
Các phát biểu được đưa ra sau khi các bộ trưởng tài chính EU đạt được một thỏa thuận.
Về cải cách quy định về vốn ngân hàng.
Đây được đánh giá là một bước tiến lớn nhằm thúc đẩy sự ổn định tài chính của cả khối.
Và hướng tới đồng thuận về hỗ trợ giải cứu ngân hàng.
Chủ tịch Hội đồng Nghị viện Tổ chức Bắc Đại Tây Dương NATO Paolo Ali khẳng định.
Song song với chính sách kiềm chế sức ảnh hưởng của Nga.
Liên minh quân sự này cần phải tiếp tục duy trì các kênh đối thoại có ý nghĩa.
Nhằm cải thiện quan hệ song phương trong thời gian tới.
Phát biểu tại phiên họp mùa xuân của Nghị viện NATO, ông Paolo Ali nhấn mạnh.
Tổ chức này sẽ cởi mở trong việc đối thoại với Nga.
Nếu chỉ đối thoại mà không có sức mạnh.
Thì rất khó để thành công.
Tuy nhiên, nếu chỉ có sức mạnh thì sẽ là thảm họa đối với nhân loại.
Điều quan trọng lúc này là chúng ta vẫn duy trì sự kiềm chế.
Nhưng cần phải cởi mở trong đối thoại với chính quyền Moscow.
Quan hệ giữa Nga và NATO rơi xuống mức thấp nhất kể từ thời kỳ chiến tranh lạnh.
Sau khi sự kiện Nga sáp nhập trở lại bán đảo Crimea.
Và cuộc xung đột tại miền đông Ukraine.
Hiện chưa có những thay đổi đáng kể trong quan hệ hai bên.
Trong khi mới đây nhất, căng thẳng giữa Nga và NATO lại tăng lên một nấc thang mới.
Sau khi NATO áp đặt trừng phạt Nga liên quan đến vụ hai cha con.
Cựu điệp viên Skripal bị đầu độc tại Anh.
Chính phủ Mỹ vừa thông báo trong tài khoá này sẽ cấp thêm 15.000 thị thực loại H-2B.
Cho người nước ngoài sang Mỹ lao động mùa vụ trong các lĩnh vực phi nông nghiệp.
Năm nay, chính quyền của Tổng thống Donald Trump đã cấp 66.000 thị thực loại này.
Tuy nhiên, các công ty của Mỹ than phiền rằng do lượng thị thực.
Cho phép nhận lao động nước ngoài, cung không đủ cầu.
Họ không thuê đủ lao động để vận hành, đặc biệt là trong mùa hè du lịch bận bịu.
Khiến nhiều doanh nghiệp có thể bị phá sản.
Bộ An ninh Nội địa Mỹ cho rằng việc giới hạn số lượng thị thực loại H-2B.
Là để bảo vệ người lao động Mỹ, nhưng khi ảnh hưởng đến doanh nghiệp thì cần phải được điều chỉnh.
H-2B là loại thị thực cho phép lao động nước ngoài vào Mỹ làm việc ngắn hạn.
Có thể gia hạn nhiều lần trong vòng 2 đến 3 năm, tùy nhu cầu của chủ doanh nghiệp.
Hôm qua, trong chuyến thị sát công trình xây dựng tại khu du lịch ven biển ở thành phố cảng Wonsan.
Ở miền đông Triều Tiên, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã chỉ đạo địa phương phát triển nơi này.
Trở thành khu nghỉ dưỡng ven biển đẳng cấp thế giới để phục vụ nhân dân.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, trong chuyến kiểm tra công trình.
Tại khu du lịch ven biển Wonsan, Kaman, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un nhấn mạnh.
Quyết tâm của Đảng Lao động Triều Tiên là xây dựng khu du lịch ven biển Wonsan Kaman.
Trở thành một thành phố biển mang phong cách riêng để người dân được hưởng sự văn minh ở đẳng cấp cao nhất.
Cùng ngày, đài truyền hình nhà nước Triều Tiên KRT cũng đăng tải những hình ảnh về nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Cùng với các quan chức cấp cao quân đội nước này đang đi kiểm tra một công trình xây dựng tại một khu du lịch ở Wonsan.
Tuy nhiên, KRT không cho biết thời gian cụ thể của chuyến thị sát này.
Việc xây dựng khu nghỉ dưỡng ven biển đẳng cấp thế giới nói trên được xem như là một phần trong nỗ lực của Triều Tiên.
Trong việc thúc đẩy kinh tế đất nước, giúp cải thiện đời sống của nhân dân.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.